Sau một thời gian xác lập chuyên án đấu tranh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Triệt xóa tận gốc hai đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào vào Thanh Hóa.
Qua đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt giữ 8 đối tượng, thu giữ 14 kg ma túy tổng hợp, 2 cây heroin và nhiều tang vật khác có liên quan.
Đây là đường dây do đối tượng Dương Công Phương, trú tại tỉnh Bình Dương cầm đầu, chỉ đạo móc nối với các đối tượng ở Thanh Hóa.
Mua bán ma túy từ Lào rồi vận chuyển đến đường biên trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa, sau đó đưa vào các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Trao đổi với phóng viên, Thượng tá Lê Khắc Minh, trưởng phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Thời gian qua, Công an Thanh Hóa tiếp tục thực hiện phương án 2 của Bộ.
phương án của cục cảnh sát điều tra
Phương án của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, đấu tranh với tội phạm trên tuyến biên giới.
Đặc biệt là thực hiện tốt 5 lĩnh vực xuyên suốt và phòng tuyến 3 lớp với phương châm chặn cung, giảm cầu.
Ma túy có thể vào được nhưng không thể tiêu thụ được.
Qua công tác nghiệp vụ điều tra cơ bản, các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an tỉnh Thanh Hóa phát hiện.
Gần đây, có một đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy rất tinh vi từ Lào vào Thanh Hóa.
Rồi mang đi các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Sau khi nắm chắc phương thức, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ động báo cáo.
Và được Giám đốc Công an tỉnh, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra chỉ đạo xác lập chuyên án, tập trung lực lượng đấu tranh triệt xóa.
Thượng tá Lê Khắc Minh, trưởng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cho biết thêm.
Quá trình đấu tranh chuyên án, lãnh đạo công an tỉnh và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy xác định.
Mỗi vụ án, chuyên án về ma túy, rất có thể các đối tượng đều có súng và sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng khi bị phát hiện, bao vây bắt giữ.
Do vậy, mục tiêu đầu tiên của tất cả các chuyên án ma túy là phải đảm bảo tuyệt đối an toàn cho lực lượng đấu tranh, quần chúng nhân dân và kể cả đối tượng.
Để thực hiện tốt những mục tiêu trên, kế hoạch phá án phải hết sức tỉ mỉ, chi tiết, trinh sát phải kiên trì bám nắm di biến động các đối tượng.
Đối với chuyên án này, quá trình đấu tranh, ban chuyên án xác định đối tượng cầm đầu chỉ đạo đường dây này là Dương Công Phương, trú tại tỉnh Bình Dương.
Phương đã trực tiếp móc nối với các đối tượng là người dân tộc Mông, người Lào để mua ma túy tập kết tại đường biên giáp danh với Thanh Hóa.
Sau đó tiếp tục vận chuyển đi các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Tại Thanh Hóa, các trinh sát phát hiện đối tượng Vàng A Tùng, người dân tộc Mông, là mắt xích quan trọng trong đường dây ma túy.
Do Dương Công Phương cầm đầu.
Dưới sự chỉ đạo của Phương, các đối tượng trong đường dây được phân công từng công đoạn.
Từ việc tìm mua ma túy đến việc vận chuyển ma túy đến đường biên rồi đóng gói, ngụy trang, vận chuyển.
Phương thức, thủ đoạn hoạt động đường dây ma túy này hết sức tinh vi, xảo quyệt.
Ma túy sau khi được vận chuyển đến đường biển, bọn chúng chia nhỏ thành nhiều gói, ngụy trang dưới các hình thức khác nhau để vận chuyển.
Theo đó, chúng không vận chuyển hàng.
Một lần mà chia thành nhiều lần, phương tiện vận chuyển liên tục thay đổi.
Người vận chuyển cũng thay đổi theo cung đoạn.
Đặc biệt, chúng sử dụng các số điện thoại không chính chủ để liên lạc, móc nối.
Thậm chí sử dụng ám hiệu riêng khi liên lạc để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.
Tuy nhiên, do làm tốt công tác điều tra cơ bản, trinh sát kiên trì bám nắm đường dây.
Ban chuyên án đã có những thay đổi trong phương thức đánh án, đảm bảo hiệu quả, an toàn tuyệt đối.
Sau một thời gian tích cực đấu tranh.
Ngày 7 tháng 5 năm 2023, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an, Công an huyện Mường Lát.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa và Cục Hải quan Thanh Hóa bắt quả tang đối tượng Vàng A Tùng.
Ở bản Sai Khao, xã Mường Lý, huyện Mường Lát, Thanh Hóa.
Đang vận chuyển trái phép 14 kg ma túy tổng hợp từ Lào về Thanh Hóa tiêu thụ.
Mở rộng điều tra chuyên án.
Lực lượng chức năng bắt giữ hai đối tượng khác gồm Nguyễn Minh Phong, sinh năm 1993.
Và Nguyễn Thanh Tùng, sinh năm 1992, đều trú tại xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai báo do thông thạo địa bàn khu vực.
Giáp danh biên giới Thanh Hóa, Hủa Phăn của Lào, nên Vàng A Tùng đã cấu kết với một số đối tượng người Lào.
Sinh sống ở các bản đối biển rồi đến mua ma túy, vận chuyển đến các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng, quá trình hoạt động.
Các đối tượng liên lạc, móc nối với nhau thông qua mạng xã hội, sử dụng sim điện thoại không chính chủ.
Khi vận chuyển ma túy, thường xuyên thay đổi phương tiện, thời gian vận chuyển, địa điểm giao hàng.
Chủ yếu lựa chọn vào thời điểm khuya, mờ sáng để giao hàng.
Tú Cụt, tên thật là Phạm Văn Tú, sinh năm 1966.
Sơn, thành phố Thanh Hóa. Đây là đối tượng cầm đầu đường dây mua bán trái phép chất ma túy nhức nhối trên địa bàn thành phố Thanh Hóa.
Sở dĩ Phạm Văn Tú có tên Tú Cụt là vì đối tượng này bị cụt cả hai bàn tay trong một lần đi khai thác đá.
Thượng tá Lê Khắc Minh, trưởng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Tú Cụt là đối tượng cộng cán trên địa bàn thành phố Thanh Hóa.
Dù cụt cả hai tay, nhưng Tú được đám đàn em tội phạm ma túy gọi là bố già.
Tụ điểm mua bán trái phép chất ma túy của Tú hoạt động khá lâu.
Tuy nhiên, để đấu tranh với Tú, cơ quan công an gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi phương thức, thủ đoạn hoạt động của hắn hết sức ma mãnh, tinh vi, rất khó tiếp cận.
Nơi ở của Tú được xây dựng kiên cố với hàng rào bao quanh và hệ thống camera hoạt động liên tục.
Cảnh giới người lạ mặt đến gần.
Ma túy sau khi mua về, Tú cho đàn em chia nhỏ, bán lẻ cho các đối tượng nghiện trên địa bàn thành phố Thanh Hóa.
và các đối tượng nghiện trên địa bàn thành phố thanh hóa

Để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng, bọn chúng chỉ hoạt động về đêm và gần sáng.
Chỉ bán lẻ ma túy cho những đối tượng quen biết, tuyệt đối không giao dịch, mua bán với những người lạ mặt.
Tuy nhiên, với công tác điều tra cơ bản, kỹ lưỡng, mọi hoạt động phạm pháp của Tú Cụt và đồng bọn.
Không qua mắt được trinh sát của phòng phòng chống tội phạm về ma túy.
Sau một thời gian đấu tranh, ban chuyên án xác định hoạt động của Tú Cụt tạo nên tụ điểm ma túy phức tạp.
Nhức nhối, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân, cần triệt xóa càng sớm càng tốt.
Ngày 8 tháng 5 năm 2023, nhận thấy thời cơ chín muồi, ban chuyên án đồng loạt tấn công, bắt giữ 5 đối tượng.
Gồm Phạm Văn Tú, tức Tú Cụt, Nguyễn Văn Sơn, sinh năm 1992, ở thị trấn Sơn Lư, huyện Quan Sơn.
Khương Văn Dũng, sinh năm 1990, ở xã Thiệu Hợp, huyện Thiệu Hóa.
Nguyễn Văn Huy, sinh năm 1968, ở phường Thiệu Khánh, huyện Thiệu Hóa.
Và Nguyễn Thế Việt, sinh năm 1987, ở phường Đông Vệ, cùng trú tại thành phố Thanh Hóa.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan điều tra thu giữ 2 cây heroin, tương đương với 67,39 gram.
359 gam thuốc phiện và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai báo Tú Cụt là đối tượng cầm đầu điều hành đường dây này.
Tú móc nối với một số đối tượng người Lào để mua ma túy.
Sau đó cấu kết với các đối tượng khác chia lẻ ma túy, tiêu thụ tại địa bàn thành phố Thanh Hóa và nhiều huyện trên địa bàn tỉnh.
Khi hàng về đến thành phố Thanh Hóa, Tú sẽ điều chuyển đến các địa phương khác để tiêu thụ.
Ở mỗi công đoạn, theo sự phân công của Tú, sẽ có từng đối tượng trong đường dây phụ trách thực hiện rất cụ thể.
Từ người đứng tên chuyển hàng đến người nhận đơn, nhận hàng, vận chuyển cho đến người trả tiền.
Chỉ trong thời gian ngắn, với tinh thần quyết tâm tấn công.
Chấn áp tội phạm, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Thanh Hóa đã chủ động xác lập chuyên án.
Đấu tranh triệt xóa nhanh các đường dây, đối tượng có hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Góp phần quan trọng giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong 6 tháng đầu năm 2023, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã phát hiện bắt giữ 316 vụ, 622 đối tượng, tang vật thu giữ gồm 1,5.
Kg heroin, 23 kg ma túy tổng hợp, 7 khẩu súng, 3 xe ô tô, 34 xe máy, 166 điện thoại di động.
Và nhiều vật chứng liên quan khác.
Theo các chuyên gia, mặc dù biết hình phạt nghiêm khắc của pháp luật đối với các hành vi phạm tội liên quan đến ma túy.
Nhưng do lợi nhuận từ việc buôn bán ma túy quá lớn nên các đối tượng vẫn chấp nhận lao vào con đường phạm tội.
Nhiều đối tượng không có việc làm ổn định, nghiện ma túy nên đã vận chuyển ma túy thuê cho các đối tượng khác.
Để có tiền ăn chơi, tiêu xài.
Nếu như trước đây, trong các vụ án ma túy, lực lượng chức năng chỉ thu được vài bánh heroin.
Vài kg ma túy tổng hợp, thì hiện nay số lượng này lên tới hàng trăm bánh, hàng chục kg.
Cùng với số lượng ma túy tăng lên thì các đối tượng phạm tội cũng ngày càng trở nên liều lĩnh.
Manh động với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.